Truyền thống Chăm, trích đoạn các lễ hội dân gian độc đáo, giới thiệu nhạc cụ, biểu diễn nghệ thuật làm gốm Bàu Trúc, triển lãm ảnh đẹp Ninh Thuận.
Ngoài ra, du khách cũng được thưởng thức văn hóa ẩm thực đa dạng của vùng đất đầy nắng gió như các món được chế biến từ thịt cừu, rượu vang, nho.
Đây là một trong những sự kiện quan trọng nhằm cụ thể hóa hợp tác giữa Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Thuận với Thành ủy và Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội trên lĩnh vực văn hóa và du lịch, quảng bá nét đẹp văn hóa các dân tộc, sản phẩm du lịch, sản vật của tỉnh Ninh Thuận.
Đến với người dân Hà Nội và du khách cả nước. Ngày Văn hóa Du lịch Ninh Thuận tại Hà Nội diễn ra đến hết ngày 27 tháng 10 tại nhà Bát Giác, phố đi bộ, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Mới đây, Thủ tướng đã yêu cầu các bộ và các địa phương chủ động nghiên cứu mô hình kinh tế ban đêm để góp phần thúc đẩy phát triển nền kinh tế du lịch.
Vậy du lịch ban đêm đang có diện mạo như thế nào và cần làm gì để thúc đẩy sự phát triển của loại hình du lịch này? Mời quý vị và các bạn sẽ cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Thủ đô Hà Nội, thành phố Đà Nẵng hay thành phố Hồ Chí Minh là những thành phố có điều kiện thuận lợi để phát triển du lịch.
Thế nhưng đó chỉ là ban ngày, còn khi màn đêm buông xuống thì du khách lại có rất ít sự lựa chọn cho những điểm vui chơi giải trí. Đây cũng là thực trạng chung của du lịch Việt Nam hiện nay.
Ở các nước xung quanh đây, người ta tiến hành du lịch ban đêm và người ta đã tổng kết rằng cái nguồn thu của du lịch ban đêm chiếm tới 70%, trong khi của mình hiện nay mới 20-30% thôi.
Ở Việt Nam chúng ta nói chung và Hà Nội nói riêng ấy, thì những cái hoạt động mà hỗ trợ phục vụ du khách ở buổi tối nó vẫn còn khá là đơn điệu.
Nếu như trước đây dành cho khách quốc tế đến Việt Nam, chúng ta hay có câu là ăn tối rối nước, tức là chỉ ăn tối xong đi xem rối nước là về và không có thêm một cái gì nữa.
Nếu có thì đó là sự tự phát của một số nhóm du khách đi một số quán bar, một số cái nhà hàng ở khu vực Hà Nội thôi.
Nhưng mà chúng ta cũng không tách biệt rõ là cái việc này là phục vụ du khách và có những hoạt động để hỗ trợ những du khách tham gia những cái.
Rõ ràng kinh tế ban đêm mới chỉ hình thành tại Việt Nam và đang là mảnh đất vô cùng màu mỡ.
Cùng những cơ hội thì cũng có không ít những thách thức.
Vì thế cần phải có một bản kế hoạch, một hệ thống giải pháp mang tính tổng thể để khai thác tối đa hiệu quả cũng như phát triển du lịch một cách bền vững.
Muốn để triển khai cái du lịch ban đêm một cách có chất lượng tốt như các nước bên cạnh người ta đã làm.
Thì chúng ta phải có một cái kế hoạch đồng bộ của các cái ngành chức năng. Đấy.
Và làm như thế thì mục tiêu đầu tiên là chúng ta bảo vệ được cảnh quan môi trường, chúng ta bảo vệ được sự bình yên cho xã hội, đúng không? Bình yên về chính trị, về luật.
Thì cũng đề nghị Quốc hội cũng nên nghiên cứu để có một cái bổ sung cho một cái dự luật về du lịch và về cái lao động, cái giờ giấc lao động.
Đặc biệt là ở các cái khu vực mà trung tâm du lịch của cả nước ta.
Cho nên đầu tiên chúng ta phải công tác quy hoạch các khu vực nào phục vụ du lịch và những khu vực nào thì được làm cái gì, làm đến đâu.
Những người dân ở khu vực đó thì đã được hiện những cái quyền như thế nào?
Và du khách đến khu vực đó thì phải có những trách nhiệm tuân thủ những quy định ra sao.
Thì chúng ta phải chuẩn hóa được các cái quy định là như vậy.
Cái thứ hai là công tác định hướng của nhà nước.
Thì rõ ràng là các cơ quan nghiên cứu du lịch có thể mời thêm các chuyên gia du lịch nữa, chúng ta có một nhìn tổng thể.
Việc tận dụng được kinh tế ban đêm sẽ thúc đẩy phát triển du lịch, nâng cao vị thế du lịch Việt Nam trên trường quốc tế.
Đưa du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn theo đúng tinh thần nghị quyết số 08 nqtu của Bộ Chính trị.
Ngày 25 tháng 10, tại cuộc họp giữa Tỉnh ủy Hòa Bình với Công ty Cổ phần Nước sạch sông Đà về sự cố ô nhiễm nguồn nước tại nhà máy nước sạch sông Đà.
Đồng chí Bùi Văn Tỉnh, Bí thư Tỉnh ủy Hòa Bình nhấn mạnh đây là sự cố rất nghiêm trọng.
Đã gây ảnh hưởng tới cuộc sống của người dân thành phố Hà Nội.
Vì vậy, yêu cầu công ty cổ phần đầu tư nước sạch sông Đà cần phải đầu tư xây dựng hệ thống ống dẫn nước kín từ sông Đà về tới nhà máy.
Tỉnh Hòa Bình yêu cầu để bảo đảm an toàn nguồn nước trước mắt cũng như về lâu dài.
Không dùng kênh dẫn nước hở như hiện nay và không sử dụng nguồn nước sông Đà thông qua hồ Đầm Bài cho sản xuất nước sạch.
Đồng thời khẩn trương xây dựng hệ thống ống dẫn nước thô kín khi đầu tư mở rộng nhà máy giai đoạn hai.
Thay thế hệ thống kênh dẫn hiện tại bằng hệ thống ống dẫn kín.
Cùng với đó, các cơ quan quản lý của tỉnh Hòa Bình nghiên cứu, đề xuất cấp có thẩm quyền xem xét xử lý vi phạm hành chính nếu có.
liên quan đến công tác quản lý bảo vệ môi trường của công ty.
Đại diện công ty cổ phần đầu tư nước sạch Sông Đà cũng cho biết, đến nay công tác khắc phục sự cố đã cơ bản thực hiện xong.
Nhà máy đã cấp nước trở lại cho người dân, đồng thời cùng Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội lấy các mẫu nước để xét nghiệm.
Cục Cảnh sát Môi trường Bộ Công an vừa đề nghị cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai cung cấp thông tin, tài liệu về công tác xử lý chất thải trên địa bàn.
Trước đó, qua thanh tra toàn diện việc xử lý chất thải rắn trên địa bàn giai đoạn 2011-2016, cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai đã phát hiện nhiều sai phạm.
Cục Cảnh sát Môi trường Bộ Công an đang thu thập thông tin tài liệu về việc chấp hành pháp luật bảo vệ môi trường trong lĩnh vực xử lý chất thải.
Trên cơ sở đó, đề nghị đơn vị liên quan tỉnh Đồng Nai.
Về các nội dung gồm việc quy hoạch, quản lý và các quy chuẩn yêu cầu kỹ thuật đối với các khu bãi chôn lấp xử lý chất thải rắn sinh hoạt, các tài liệu thanh tra kiểm tra về công tác bảo vệ môi trường trong hoạt động xử lý chất thải của các khu bãi xử lý chôn lấp trên địa bàn. Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa ban hành quyết định phê duyệt đề án tổng thể phát triển khu công nghệ cao Đà Nẵng đến năm 2030 nhằm định hướng và huy động hiệu quả các nguồn lực xây dựng và phát triển khu công nghệ cao gắn với khu đô thị sáng tạo, khoa học, công nghệ đạt đẳng cấp quốc tế và có tính cạnh tranh cao. Đề án xác định rõ quan điểm phát triển khu công nghệ cao Đà Nẵng là cơ quan quan trọng để nhà nước huy động tối đa nguồn lực trong nước và ngoài nước, thực hiện đổi mới mô hình tăng trưởng kinh tế, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của thành phố Đà Nẵng và khu vực miền Trung Tây Nguyên, đảm bảo sự phát triển đồng bộ các chức năng của khu công nghệ cao. Trong đó tập trung vào hai mũi nhọn, sản xuất công nghệ cao và nghiên cứu phát triển ươm tạo, khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo và đào tạo, sử dụng hiệu quả các nguồn lực, cơ chế chính sách đặc thù để thúc đẩy phát triển dài hạn theo định hướng một khu công nghệ cao đa chức năng cấp quốc gia. Qua hơn 9 năm đầu tư xây dựng, khu công nghệ cao Đà Nẵng đã hoàn thành 85% khối lượng của giai đoạn 1, hoàn thành 70% khối lượng của giai đoạn 2, cung cấp hơn 350 ha đất sạch cho nhà đầu tư với đầy đủ hạ tầng cơ bản. Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa kiến nghị Thủ tướng Chính phủ cho phép tiến hành nghiên cứu rà soát tổng thể quy hoạch thủy lợi chống ngập úng khu vực thành phố Hồ Chí Minh, đề xuất các giải pháp công trình và phi công trình kết nối với quy hoạch tổng thể tiêu thoát.

Công an thành phố Đà Lạt đã có lệnh bắt giữ 7 đối tượng trong trường hợp khẩn cấp để điều tra và làm rõ.
Ngày 25 tháng 10, Tòa án Nhân dân tỉnh Lạng Sơn bắt đầu xét xử sơ thẩm hai bị cáo Nguyễn Tuấn Anh và Hoàng Thu Hường.
Trong vụ án tham ô hơn 4 tỷ đồng xảy ra tại công ty cổ phần vận tải ô tô số 2 Lạng Sơn.
Theo cáo trạng truy tố Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao từ năm 2011 đến năm 2015.
Nguyễn Tuấn Anh khi đang là giám đốc Công ty Cổ phần Vận tải ô tô số 2 Lạng Sơn đã lợi dụng chức vụ, quyền hạn được giao.
Thông qua nhiều đối tượng để tạo dựng 7 hợp đồng kinh tế, mua 7 hóa đơn giá trị gia tăng khống.
Sau đó chỉ đạo Hoàng Thu Hường, khi đó là kế toán trưởng, làm thủ tục thanh toán 7 hợp đồng kinh tế khống này.
Gây thiệt hại cho công ty cổ phần vận tải ô tô số 2 Lạng Sơn hơn 4,4 tỷ đồng.
Trong đó bị can Tuấn Anh trực tiếp tham ô hơn 4 tỷ đồng.
Vì vậy, Nguyễn Tuấn Anh và Hoàng Thu Hường bị truy tố về tội tham ô tài sản theo điểm A khoản 4.
Điều 353 Bộ Luật Hình sự năm 2015 với khung hình phạt từ 20 năm tù tới tử hình.
Chiều 25 tháng 10, Hội Chữ thập đỏ tỉnh Ninh Bình phối hợp với Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình.
Tổ chức thăm hỏi và tặng quà cho anh Nguyễn Văn Sơn.
Trú tại thôn Tân Sơn, xã Gia Thủy, huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Là người Việt Nam đầu tiên ghi nhận mắc căn bệnh người cây. Anh Sơn sinh năm 1971, bị mắc bệnh da liễu từ năm 10 tuổi. Lòng bàn tay chân bị chai cứng, không khác nào một gốc cây sần sùi, thậm chí là cháy xém, khiến anh không thể đi lại được. Mọi sinh hoạt đều phải nhờ cậy.
Vào người mẹ già đã gần 70 tuổi, hơn 40 năm sống trong thân phận người cây, mặc dù đã đi chữa trị ở nhiều nơi nhưng ngành y khoa xác định đây là căn bệnh hiếm gặp, hiện chưa có phác đồ điều trị hiệu quả, vì thế bệnh tình của anh không thuyên giảm.
Mỗi khi thay đổi thời tiết, vết thương tự phát ở tay chân lại lan rộng và trở nên đau nhức hơn.
Hội Chữ thập đỏ tỉnh Ninh Bình thăm hỏi tình hình sức khỏe và tặng quà cho anh Sơn.
Hy vọng phần nào giúp đỡ gia đình anh vượt qua được khó khăn trong cuộc sống.
Theo Bảo hiểm xã hội thành phố Đà Nẵng, tình hình thực hiện dự toán chi phí khám chữa bệnh.
Bảo hiểm y tế từ đầu năm đến hết 9 tháng năm nay trên địa bàn toàn thành phố.
Đã chi vượt hơn 74 tỷ đồng dự toán chi phí cho việc khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Tính đến ngày 30 tháng 9, thành phố Đà Nẵng đã chi hơn 1.740 tỷ đồng trong việc khám chữa bệnh.
Bảo hiểm y tế, vượt dự toán giao trong 9 tháng của năm hơn 74 tỷ đồng.
Cụ thể, công tác kiểm tra giám định cho thấy có 20 cơ sở khám chữa bệnh vượt dự toán.
Trong đó một số cơ sở khám chữa bệnh vượt dự toán cao và khó có khả năng cân đối.
Gồm Bệnh viện Đa khoa Gia đình, Bệnh viện Đa khoa Tâm trí Đà Nẵng.
Bệnh viện Đa khoa Hoàn Mỹ Đà Nẵng, Bệnh viện Đà Nẵng, Bệnh viện Ung Bướu Đà Nẵng.
Tình trạng vừa dự toán chi khám chữa bệnh bảo hiểm y tế cũng xảy ra ở khối trung tâm y tế quận huyện.
Trong đó trung tâm y tế quận Liên Chiểu vượt dự toán chi cao nhất với hơn.
Thời gian qua, có nhiều hộ đồng bào người Mông ở Nghệ An di cư sang Lào đã được nước bạn trao trả về Việt Nam.
Nhưng vì nhiều lý do mà tình trạng di cư sang Lào vẫn tiếp tục tái diễn.
Để giải quyết những vướng mắc này, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An đã phối hợp với các cấp.
Các ngành và chính quyền địa phương cùng đồng hành giúp đỡ các hộ gia đình sớm ổn định cuộc sống.
Trong tổng số 22 hộ gia đình người Mông di cư sang tỉnh Bô Ly Khăm Say.
Được nước bạn Lào trao trả trở về vào ngày 23 tháng 8.
Đến nay, chỉ còn 3 khẩu của hộ gia đình bà Vừ A Và còn ở lại Việt Nam.
Gia đình bà sống nhờ gia đình người con gái tại bản Trường Sơn, xã Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn.
Tuy nhiên, cuộc sống gặp rất nhiều khó khăn.
Bố mẹ về để xã Ý là em phải làm chắc chắn là em không phải luyện chị đâu. chưa hỗ trợ cái gì, bố bị không có đỡ ở, không sống được, không biết là thế nào. Em luyện chị là Chúng tôi sẽ cũng như là cũng.
Đề xuất với anh em trong ban thường vụ ấy.
Cho nên là xem cái gia đình mô mà coi như là đang khó khăn quá về cái chính sách thao tả.
Sẽ sắp xếp giúp đỡ một phần một đó là để cho gia đình người ta ổn định cái cuộc sống.
Đợt trao trả người di cư về Việt Nam vừa qua, xã Nang Ngoi, huyện Kỳ Sơn có 2 hộ trên 5 khẩu.
Được bạn Lào trao trả. Tuy nhiên, sau đó họ lại tái di cư ngay.
Lực lượng bộ đội biên phòng đứng chân trên địa bàn gặp phải không ít khó khăn trong giải quyết vấn đề này.
Bên cạnh tình trạng tái di cư sang Lào thì vẫn có nhiều hộ dân sau khi di cư sang Lào.
Nhưng cuộc sống bấp bênh đã hồi cư trở về Việt Nam và có cuộc sống ổn định.
Quê ở về ở đây thì cái gì anh em trong làng đấy phải giúp đỡ, nhà cửa gầu gì cũng giúp đỡ.
Thì sướng hơn khi mình ở xa mình ở. Nếu ai chưa đi thì đừng còn đi nữa.

và bạn lào trao trả trở về sống ổn định tại địa phương
tuy nhiên để giải quyết triệt đề vấn đề bố tí đặt sản xuất đã trở về sống ổn định tại địa phương

Đề người di cư trở về cần có sự phối hợp chặt chẽ hơn nữa của các cơ quan hữu quan hai nước và toàn thể xã hội.
Ngày 25 tháng 10, Hội nghị Bộ trưởng Công nghệ Thông tin và Truyền thông ASEAN lần thứ 19 bế mạc tại thủ đô Viêng Chăn, Lào sau 2 ngày làm việc.
Đoàn Việt Nam do Thứ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Thành Hưng dẫn đầu tham dự hội nghị.
Với chủ đề kết nối thông minh cho chuyển đổi số ASEAN, các đại biểu tham dự hội nghị nhất trí đẩy mạnh hợp tác lên một cấp độ mới.
Nhằm hoàn thành kế hoạch tổng thể ASEAN 2020 về công nghệ thông tin và truyền thông.
Chuẩn bị xây dựng kế hoạch tổng thể ASEAN 2025 về công nghệ thông tin và truyền thông.
Để thúc đẩy ASEAN hướng tới thời kỳ kinh tế và xã hội số an toàn và bền vững.
Hội nghị đã nghe báo cáo tiến độ hợp tác về quản trị dữ liệu thông tin số.
Nhất trí tiếp tục nghiên cứu cơ chế trao đổi thông tin dữ liệu xuyên biên giới giữa các thành viên ASEAN.
Thông qua phương hướng của ASEAN để tăng cường hợp tác và nâng cấp đường truyền cáp quang biển.
Tăng cường hợp tác an ninh mạng ASEAN, hỗ trợ các sáng kiến, chia sẻ thông tin và cảnh báo sớm.
Thúc đẩy an toàn trực tuyến và giải quyết các vấn đề như lạm dụng và phổ biến các thông tin sai trái.
Bất hợp pháp. Hội nghị thông qua tuyên bố Viêng Chăn về kết nối thông minh trong việc.
Chuyển đổi kỹ thuật số của ASEAN, thúc đẩy khuyến khích kết nối nội khối.
Hội nghị cũng nhất trí thông qua đổi mới tổ chức và đổi tên hội nghị lần sau thành.
Hội nghị Bộ trưởng số ASEAN nhằm phản ánh sự phát triển công nghệ số.
Thưa quý vị, một trong những vấn đề được nhiều đại biểu Quốc hội quan tâm trong dự thảo luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của luật tổ chức chính quyền địa phương và luật tổ chức chính phủ.
Đó là việc giảm số lượng cấp phó Hội đồng Nhân dân các cấp. Mặc dù đa số đại biểu đồng tình với.
Việc giữ nguyên bộ máy hiện hành, tuy nhiên nếu không giảm, liệu có bảo đảm việc tinh giản bộ máy?
Theo hướng tinh gọn, hiệu lực, hiệu quả theo nghị quyết số 18. Ghi nhận của phóng viên.
Truyền hình Nhân dân bên lề hành lang Quốc hội. Tại sao là không nghĩ?
Đến cái chuyện mà nâng cao cái chức năng nhiệm vụ để thực thi pháp luật, đúng là cơ quan quyền lực nhà nước, cơ quan đại diện cho nhân dân, mà cứ nghĩ lúc nào cũng nghĩ là giảm biên chế hội đồng nhân dân. Tôi cũng rất đang suy nghĩ cái việc này. Đương nhiên là thực hiện tinh giảm biên chế là hoàn toàn đúng đắn, nhưng mà không phải vì vậy mà chúng ta cứ tập trung vào là cái cơ quan dân cử.
Theo tôi là không phải vì nghị quyết 18 mà lại giảm đi một ông phó chủ tịch Hội đồng nhân dân huyện.
Hoặc là giảm bớt một ông phó chủ tịch Hội đồng nhân dân cấp tỉnh, tôi cho là không nên.
Và nên đánh giá lại cái thực trạng của tổ chức bộ máy hiện nay của chúng ta có phải là phải giảm đi hay không?
Tôi nói không phải anh thực thi pháp luật, thực thi chính sách mà không.
Có người kiểm tra giám sát liệu có làm đúng hay không.
Bây giờ đang kiểm tra, đang giám sát mà cũng còn sai phạm rất là nhiều, tại sao phải bỏ đi?
Tinh giảm biên chế hiện nay là cái bộ máy hội đồng nhân dân các cấp là cái số lượng nó tăng.
Có trong đó cái hội đồng nhân dân các cấp bây giờ là có cả viên chức, có cả hợp đồng 68.
Như vậy là cái bộ máy này tăng, cái bộ máy này tăng thì cái hình thức tinh giảm như thế nào đối với bộ máy?
Chứ còn mà nói là phải giảm bộ máy.
Biên chế mà phải giảm hội đồng, thường trực hội đồng thì đấy là một cái điều làm cho cái bộ máy của hội đồng.
Chức năng của hội đồng yếu đi chứ không phải là tăng lên.
Tôi cho rằng cái việc giảm cấp phó là một xu hướng đúng đắn.
Bởi vì sở dĩ hiện nay phải nhiều cấp phó là chúng ta chưa ứng dụng cái công nghệ tiên tiến vào cái hoạt động quản lý.
Chẳng hạn như là cái công nghệ thông tin.
Rồi gần đây là ứng dụng trí tuệ nhân tạo vào cái hoạt động.
Quản lý điều hành. Cái lý do thứ hai đó là chúng ta chưa phân quyền cho từng cái thể nhân, tức là cá nhân một cách mạch lạc.
Cho nên là một người thì làm nhiều việc và nhiều việc đó lại phải có nhiều người giúp việc.
Dẫn đến cái tình trạng phải một ông thủ trưởng là phải có nhiều cái ông phó giúp cho mình từng lĩnh vực một.
dẫn đến cái tình trạng phải một ông thủ trưởng là phải có nhiều người giúp cho mình từng lĩnh vực một
Indonesia công bố kết luận cuối cùng về vụ tai nạn máy bay Boeing 737 MAX.
Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO đã đề cập tới khả năng thiết lập vùng an toàn quốc tế tại khu vực biên giới Syria giáp với Thổ Nhĩ Kỳ.
Tổ chức này cho rằng tình hình hiện nay tại khu vực Đông Bắc Syri là khá mong manh.
Và kêu gọi nỗ lực của cộng đồng quốc.
Tế hướng tới một giải pháp dài hạn. Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Mark Esper cho biết Mỹ ủng hộ.
Sáng kiến của các nước châu Âu là thành viên của NATO về việc thành lập vùng an toàn quốc tế.
Tại khu vực biên giới Syri giáp với Thổ Nhĩ Kỳ. Tuy nhiên, Washington không tính khả năng đưa.
Lực lượng bộ binh tham gia phái bộ quốc tế tại vùng Đông Bắc Syri, nhưng có thể tăng cường bảo.
Vệ các mỏ dầu tại đây. Trong khi đó, Nga thông báo 300 thành viên trong lực lượng quân cảnh của.
Nước này cùng hơn 20 xe bọc thép đã tới Syri nhằm chuẩn bị cho hoạt động tuần tra chung của.
Nước này với Thổ Nhĩ Kỳ tại Syria. Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan cũng đã yêu cầu Mỹ.
Giao nộp chỉ huy các lực lượng dân chủ Syri của người quốc Mazloum Abdi theo hiệp ước dẫn độ giữa hai nước.
Liên quan tới vụ tai nạn máy bay Boeing 737 MAX của hãng hàng không giá rẻ Lion Air vào năm ngoái.
Đã khiến cho 189 người thiệt mạng. Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Indonesia.
Vừa công bố báo cáo cuối cùng về vụ việc này.
Điều tra viên chuyên trách các vụ tai nạn hàng không Indonesia cho biết vụ việc là hệ quả của một.
Chuỗi các sự kiện phức tạp có liên quan tới nhau. Cụ thể, hãng Boeing đã hoạt động mà không có sự.
Giám sát đầy đủ từ các nhà quản lý Mỹ, hãng chế tạo máy bay lớn nhất thế giới này cũng không lường.
Trước được những rủi ro trong thiết kế cho phần mềm điều khiển ở buồng lái của máy bay 737 MAX.
Ngoài ra, báo cáo cũng cho rằng sự thiếu kỹ năng trong giao tiếp và điều khiển máy bay bằng tay của.
Phi hành đoàn trong bối cảnh xuất hiện những cảnh báo và sự mất tập trung trong buồng lái đã góp phần gây.
Ra tai nạn. Na Uy thông báo quỹ tiết kiệm của nước này đã tăng lên con số kỷ lục gần 1.090 tỷ đô la Mỹ.
Nhờ lợi nhuận thu về từ các hoạt động đầu tư tăng cùng với việc đồng đô la Mỹ và euro tăng giá.
Quỹ tiết kiệm của Na Uy cho biết lần đầu tiên đạt con số kỷ lục 10.000 tỷ kron.
Tương đương gần 1.090 tỷ đô la Mỹ, qua đó.
Nâng giá trị tài sản tính bình quân đầu người của Na Uy hiện vào khoảng hơn 200.000 đô la.
Được thành lập vào năm 96, quỹ tiết kiệm của Na Uy chính là quỹ cất giữ nguồn thu từ dầu lửa do.
Một cơ quan thuộc Ngân hàng Trung ương Na Uy quản lý. Đến nay, quỹ này đã lớn mạnh gấp 3 lần so.
Với GDP hàng năm của Na Uy. Hiện quỹ dành khoảng 70% tài sản đầu tư chứng khoán và 28% vào các loại.
Tài sản có thu nhập cố định. Hạ viện Australia vừa thông qua dự luật cấm thanh toán bằng tiền mặt.
Trên 10.000 đô la Australia, tương đương với 6.700 đô la Mỹ và án tù 2 năm đối với những người sử dụng tiền mặt quá.
Giới hạn cho việc mua sắm. Dự luật bắt buộc người dân Australia sử dụng các giao dịch điện tử hoặc.
Séc đối với các khoản thanh toán trên 10.000 đô la và mức án tù 2 năm cùng với số tiền phạt lên tới 25.000 đô la.
Australia, tương đương 17.000 đô la Mỹ cho việc không tuân thủ. Dự luật sẽ áp dụng đối với tất cả các khoản.
Thanh toán cho các loại hàng hóa hoặc dịch vụ như xe ô tô, tàu thuyền, nhà ở và cải tạo nhà của các doanh.
Nghiệp có mã số kinh doanh. Tuy nhiên, biện pháp này sẽ không áp dụng đối với các giao dịch giữa cá.
Nhân và cá nhân. Dự luật cũng không áp dụng cho các loại tiền kỹ thuật số như Bitcoin. Những ý kiến.
Phản đối dự luật cho rằng dự luật có thể hạn chế quyền tự do của người dân trong việc sử dụng tiền.
Mặt và buộc họ phải sử dụng dịch vụ của ngân hàng và các tổ chức trung gian, trong khi tăng quyền kiểm.
Cho các cơ quan có thẩm quyền. Tổ chức bảo vệ người tiêu dùng Foodwatch thông báo đã phát hiện.
Lượng nhỏ dầu khoáng có khả năng gây ung thư trong một số nhãn hiệu sữa công thức cho trẻ em.
Tại Pháp, Đức và Hà Lan. Foodwatch cho biết trong số 16 nhãn hiệu sữa công thức được xét nghiệm.
Tám nhãn hiệu có dư chất dầu khoáng thơm, một chất dẫn xuất hydrocarbon được sử dụng trong mực viết.
Và chất rán dùng cho đóng gói thực phẩm. Liên minh châu Âu xem một số phân tử trong chất dầu.
Khoáng thơm có thể gây ung thư. Mặc dù chưa rõ nguyên nhân chính xác, Foodwatch cho rằng dầu sử dụng.
Để sản xuất hộp kim loại đựng sữa có thể là thủ phạm. Theo Foodwatch, xét nghiệm tìm thấy dầu khoáng.
Trong sữa bột cho trẻ em từ các công ty gồm Nestle, Danone, Novalac và Hero Baby. Foodwatch kêu gọi.
Các công ty này ngay lập tức rút lại sữa bột công thức nhiễm dầu khoáng ra khỏi thị trường và đưa ra. But see how he's gulping right there? Gulp, gulp, gulp. We don't want that. That is
Khuyến cáo cho các bậc cha mẹ. Tập đoàn bơ sữa Danone của Pháp cho biết các phân tích của tập đoàn.
Không phát hiện dấu vết dầu khoáng thơm trong các nhãn hiệu được Foodwatch xét nghiệm.
Thành phố lớn nhất trên thế giới vừa đạt được thống nhất về sáng kiến chống biến đổi khí hậu để góp.
Phần vào việc thực hiện thỏa thuận Paris về khí hậu của Liên Hợp Quốc, theo đó sẽ thúc đẩy các nỗ lực.
Tổng thể nhằm giới hạn nhiệt độ nóng lên của trái đất ở mức là 1,5 độ C.
Sáng kiến mang tên Thỏa thuận xanh toàn cầu được thị trưởng của 40 thành phố nhất trí tại hội nghị.
Thượng đỉnh.
T40, mạng lưới các thành phố lớn trên thế giới diễn ra ở thành phố Copenhagen của Đan Mạch.
Theo sáng kiến này, các thành phố lớn sẽ triển khai một loạt hoạt động trong các lĩnh vực giao thông, xây dựng và xử lý rác thải.
Ngoài ra, 14 thành phố trong số này cũng thông qua tuyên bố các thành phố có thực phẩm tốt để khuyến khích chế độ ăn uống ít tốn kém hơn.
Nhìn từ quan điểm sinh thái học, qua đó giúp cắt giảm hơn 60% lượng khí thải có liên quan tới thực phẩm tại các thành phố.
Theo đánh giá, thế giới cần 300 tỷ đô la Mỹ để ngăn chặn sự gia tăng của khí thải nhà kính và đẩy lùi 20 năm quá trình nóng lên của trái đất.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự trưa nay của Truyền hình Nhân dân.